Công an thành phố Lạng Sơn vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Viết Mạnh sinh năm 1988, trú tại thôn Pò Đứa Pò Mỏ, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là hơn 10.600 viên ma túy tổng hợp. Sáng ngày 4 tháng 9,
Tại đường Thân Thừa Quý, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Viết Mạnh có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra trên xe ô tô đối tượng điều khiển cất giấu trong bình xăng hai chai nhựa, bên trong chứa 10.658 viên ma túy tổng hợp, trọng lượng hơn 990 gram.
Đối tượng khai nhận mua toàn bộ số ma túy trên với giá là 120 triệu đồng.
Sau đó cất giấu trên xe ô tô mang về địa bàn thành phố Lạng Sơn bán kiếm lời, nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Thành của tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Hà Minh Đạo sinh năm 1995 ở xã Điền Trung, huyện Bá Thước về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 9, Hà Minh Đạo cùng bố là Hà Minh Lộc điều khiển xe ô tô tải khi đến chốt kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Thanh Hóa.
Đóng trên địa bàn xã Thạch Lâm, huyện Thạch Thành.
Thì tổ công tác đang làm nhiệm vụ ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra, thực thi khai báo y tế theo quy định.
Trong khi thực hiện khai báo y tế, xe của Đạo dừng đỗ ngay trên lòng đường gây cản trở các phương tiện giao thông phía sau.
Nên đồng chí Trịnh Hùng Hậu, cán bộ phòng cảnh sát cơ động công an huyện yêu cầu Đạo điều khiển xe sát vào lề đường.
Khi đồng chí Hậu đang giải thích cho Đạo hiểu rõ về trách nhiệm phải thực hiện khai báo y tế.
Thì Đạo đã bỏ chạy ra xe và kéo mạnh cánh cửa xe làm trúng vào vùng đầu của đồng chí Hậu.
Sau đó cố tình lái xe bỏ chạy dù đã bị ngăn cản.
Khi xe chạy được khoảng 200 mét thì bị tổ công tác truy đuổi, khống chế và bắt giữ.
Mặc dù đang trong thời gian áp dụng các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng tại một cửa hàng quần áo trên địa bàn xã Tái Sơn, huyện Tứ Kỳ của tỉnh Hải Dương.
Nam nữ vẫn tụ tập bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Rạng sáng ngày 6 tháng.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương tiến hành kiểm tra phát hiện 9 đối tượng gồm 7 nam 2 nữ.
Đang tụ tập bay lắc tại cửa hàng quần áo trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tứ Kỳ đang tiếp tục điều tra xác minh và hoàn thiện hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng về các hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng về hành vi tụ tập đông người.
Vi phạm các quy định về áp dụng biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, thời gian qua thì một số cá nhân doanh nghiệp đã thực hiện hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Giá trị gia tăng, gian lận thuế nhằm thu lợi bất chính, gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với hành vi này, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam.
Đã triển khai đồng bộ các biện pháp bắt giữ, xử lý nhiều đối tượng vi phạm.
Truy thu nhiều tỷ đồng nộp ngân sách nhà nước.
Đây là đối tượng Trần Văn Nức, sinh năm 1954, là kế toán công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng.
Và Vận tải Lê Hồ, địa chỉ tại xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố bị can.
Về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2020, Đức đã bán hai hóa đơn giá trị gia tăng khống của công ty mình.
Cho công ty khác, thu lợi bất chính số tiền trên 170 triệu đồng.
Còn đây là vụ án trốn thuế xảy ra trước đó tại Công ty Cổ phần Thương mại Đầu tư Xây dựng Hải Ninh.
Địa chỉ tại xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố, bắt tạm giam bị can là Nguyễn Quang Nam, sinh năm 1956.
trú tại xã Tiên Hiệp, thành phố Phủ Lý về hành vi sử dụng hóa đơn, chứng từ không hợp pháp.
Để hạch toán hàng hóa đầu vào, không ghi chép trong sổ kế toán các khoản thu.
Nhằm làm giảm số tiền thuế phải nộp, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 5,4 tỷ đồng.
Các đối tượng đấy thành lập doanh nghiệp ma thì thường thứ nhất là địa chỉ công ty.
Rồi tên tuổi, địa chỉ của giám đốc, kế toán.
Các đối tượng đã sử dụng toàn bộ giấy tờ chứng minh rồi căn cước làm giả.
Thực tế cho thấy thủ đoạn.
Mua bán trái phép hóa đơn, gian lận thuế ngày càng phức tạp, tinh vi, gây nên những hệ lụy xấu.
Không chỉ gây thất thu thuế cho ngân sách nhà nước mà còn gây ra sự cạnh tranh không lành mạnh.
Trong hoạt động kinh tế, kinh doanh giữa các doanh nghiệp.
Ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Đến môi trường kinh doanh chung và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng ta đấu tranh thì gặp rất nhiều khó khăn với đối tượng quanh co.
Luôn luôn là có cái thái độ là hình thức là quanh co chối tội.
Trốn tránh sự xử lý của pháp luật.
Với tinh thần, ý chí, quyết tâm, quyết liệt tấn công trấn áp tội phạm đến cùng.
Phòng cảnh sát kinh tế cũng đã đấu tranh và đã khởi tố được vụ án.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khởi tố 4 vụ án, xử lý 5 đối tượng vi phạm gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.
Số tiền khoảng 7,5 tỷ đồng.
Việc khám phá thành công các chuyên án này thể hiện tinh thần quyết tâm đấu tranh.
Với tội phạm của công an tỉnh Hà Nam, không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường lành mạnh cho các doanh nghiệp.
Phát triển sản xuất, kinh doanh, đóng góp vào ngân sách nhà nước.
Phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Quảng Ngãi đã yêu cầu các địa phương.
Tiếp tục giãn cách xã hội theo từng mức độ nguy cơ đến ngày 11 tháng 9.
Quảng Ngãi áp dụng giãn cách xã hội tại các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Trà Bồng.
Và thành phố Quảng Ngãi, trừ các địa bàn khu vực phong tỏa, giãn cách xã hội tuyệt đối.
Tương ứng mức nguy cơ rất cao theo chỉ thị 16.
Người dân không ra khỏi nhà từ 20 h ngày hôm trước đến 4 h sáng ngày hôm sau.
Còn các huyện Mộ Đức, Nghĩa Hành, Ba Tơ, Minh Long, Sơn Hà, Sơn Tây, Lý Sơn.
Và thị xã Đức Phổ áp dụng giãn cách xã hội tương ứng mức nguy cơ.
Và thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu Sở Y tế triển khai kế hoạch lấy mẫu xét nghiệm nhanh chóng.
An toàn hiệu quả tại các địa bàn, khu vực phong tỏa và nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Rất cao để đưa F ra khỏi cộng đồng, phân loại điều trị ngay, bóc tách nguồn lây, dập ổ dịch.
Theo Bộ Y tế, lượng vaccine cung ứng cho Việt Nam hiện hạn chế.
Mới đáp ứng một phần nhu cầu chống dịch.
Khi nguồn cung có thêm thì sẽ tiêm cho học sinh.
Ý kiến này được Bộ Y tế gửi Văn phòng Chính phủ sau hơn một tuần Thủ tướng yêu cầu.
Phối hợp với Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai tiêm vaccine cho học sinh để năm học mới diễn ra an toàn.
Theo Bộ Y tế, đến hết tháng 4 năm 2022 dự kiến cung ứng được 150 triệu liều vaccine COVID-19.
Bộ cũng rất tích cực tiếp cận các nguồn vaccine.
Tuy nhiên, số lượng vaccine covid 19 cung ứng cho Việt Nam còn hạn chế.
Mới chỉ đáp ứng một phần nhu cầu phòng chống dịch.
Trên cơ sở tình hình dịch bệnh phức tạp hiện tại các địa phương.
Số lượng vaccine cung ứng là và căn cứ đối tượng được tiêm.
Bộ Y tế đã hướng dẫn địa phương, đơn vị triển khai thực hiện tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên.
Bộ Y tế tích cực tìm kiếm nguồn cung ứng vaccine để đáp ứng nhu cầu phòng chống dịch.
Khi nguồn cung ứng vaccine đáp ứng đủ, Bộ Y tế sẽ hướng dẫn và phân bổ vaccine về các địa phương.
Khi đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố phê duyệt danh sách đối tượng tiêm cụ thể.
Trong đó có người dưới 18 tuổi bao gồm học sinh.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp khó lường. Mỗi ngày thì có hàng nghìn ca nhiễm mới trong cả nước.
Cuộc chiến với kẻ thù vô hình chưa biết tới khi nào mới kết thúc.
Nhưng nguy hiểm hơn nữa là những kiến thức cơ bản về loại dịch bệnh này hiện vẫn còn ít người biết đến.
Và bên cạnh đó thì các thông tin giả về cách chăm sóc này, sử dụng thuốc điều trị Covid-19 lại được lan truyền tràn lan trên mạng.
Trước thực tế đó, ngày 6 tháng 9, Đại học Y Hà Nội đã chính thức ra mắt chương trình đào tạo trực tuyến miễn phí.
Cung cấp các thông tin y tế quan trọng về dịch bệnh covid mười chín.
Ngay trong ngày đầu ra mắt thì chương trình đã nhận được sự quan tâm ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng mạng.

Sàng nếu mà ngay lập tức ban đầu là chúng ta chưa có máy đo.
Thì chúng ta cũng phải quan sát về toàn trạng của người bệnh này.
Đây chỉ là một số.
Trong rất nhiều kiến thức quan trọng về phương pháp quản lý F0, F1 tại nhà.
Được Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, trưởng bộ môn y học gia đình, Đại học Y Hà Nội.
Chia sẻ trong buổi livestream trực tuyến trên Facebook và fanpage của Trường Đại học Y Hà Nội.
Hoạt động này thuộc chương trình đào tạo khẩn cấp, phục vụ chẩn đoán, điều trị.
Chăm sóc người bệnh COVID-19 do Đại học Y Hà Nội khởi xướng và thực hiện.
Vào thời điểm hiện tại, hàng chục ngàn nhân viên y tế và những người tình nguyện.
Đang tham gia chống dịch.
Thế thì vậy không phải ai cũng có được trang bị đầy đủ những cái kiến thức cần thiết.
Và cái việc mà được cung cấp các cái thông tin chuyên môn, các quy trình chuyên môn chuẩn.
Một cách chính thống cho tất cả những ai có nhu cầu, kể cả người dân.
Là một cái việc hết sức quan trọng.
Và tôi nghĩ đây là một trong những cái yếu tố then chốt trong cái việc đảm bảo sự thành công của chống dịch.
Tại vì chúng ta phải có nhận thức đúng, nhận thức ở đây về cái ý thức chính trị.
Nhận thức ở đây về cái nhận thức đúng về chuyên môn thì chúng ta mới có cái hành động đúng.
Bên cạnh những kiến thức y tế chuyên sâu về cách thăm khám, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Phục vụ cho việc học tập, nghiên cứu ứng dụng của các y bác sĩ, nhân viên y tế.
Thì chương trình cũng hướng tới mục tiêu cung cấp các kiến thức cơ bản hữu hiệu nhất cho người dân.
Để mọi người có thể tự biết cách chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho bản thân.
Cũng như người thân trong gia đình.
Những cái bài giảng này thì cần thiết không phải chỉ đối với nhân viên y tế.
Và kể cả đối với người dân.
Người dân cần những cái thông tin về an toàn phòng hộ.
Về tránh lây nhiễm, thế rồi vấn đề dinh dưỡng.
Tức là trong tất cả các cái sự tham gia chống dịch thì.
Từ cái thực tiễn đấy thì chúng tôi xây dựng cái bài giảng như vừa nói với chị.
Sẽ lược bỏ tất cả những phần khoa học, những phần mà hàn lâm.
Mà đi vào cái nhu cầu của thực tiễn, làm sao dễ hiểu nhất, đơn giản nhất và hiệu quả nhất.
Ngay trong ngày đầu ra mắt chương trình đào tạo, tư vấn thông tin y tế liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Đã có hàng nghìn người theo dõi trực tuyến cũng như gửi những câu hỏi bình luận.
Với việc trao đổi tương tác trực tiếp giữa các chuyên gia và người xem.
Đã giúp cho các thông tin chia sẻ trở nên gần gũi, sát thực tiễn.
Giải đáp được các vấn đề nóng bỏng người dân quan tâm nhất.

Ở các công ty này và thông tin được đăng tải trên báo Lao động. Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng lưu ý là khi nhận được dự thảo hợp đồng vay.
Thì người tiêu dùng cần chú ý các điều khoản về thời hạn cho vay, lãi suất cho vay.
Các trường hợp áp dụng lãi phạt.
Ngoài ra, người tiêu dùng nên xem xét việc là có gia hạn nợ hay không.
Gia hạn như thế nào, có điều khoản nào gây bất lợi cho khách hàng hay không?
Chế tài xử lý vi phạm hợp đồng.
Từ đó, người dân nên cân nhắc kỹ, không đăng ký khoản vay quá khả năng chi trả của bản thân.
Theo quy định của pháp luật, các công ty tài chính không được gửi thông tin.
Về việc thu hồi nợ của khách hàng cho tổ chức cá nhân không có nghĩa vụ trả nợ.
Trừ trường hợp là có yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Theo quy định của pháp luật và phải bảo mật thông tin của khách hàng.
Giá trị xuất khẩu của hầu hết các mặt hàng nông lâm thủy sản của Việt Nam.
Trong tháng 8 năm 2021 đã giảm 22% so với tháng 7.
Dự kiến là những tháng cuối năm thì ngành này sẽ tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Báo Nhân dân trích đăng.
Nội dung này. Nguyên nhân chính của sự sụt giảm này là do đại dịch COVID-19.
Đã tác động lớn đến hoạt động sản xuất, chế biến của nhiều doanh nghiệp nhà máy.
Không ít nơi chỉ hoạt động ở mức là 30 đến 40% công suất, thậm chí phải đóng cửa do có F0.
Ngoài ra, nhiều địa phương đã quá cực đoan khi kiểm soát vận chuyển hàng hóa.
Theo Bộ trưởng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Lâu nay có ba tư duy ngắn hạn vẫn còn tồn tại.
Đó là nông dân tư duy mùa vụ.
Doanh nghiệp tư duy thương vụ, chính quyền thì tư duy nhiệm kỳ.
Để tháo gỡ khó khăn, Bộ trưởng Lê Minh Hoan cũng đề ra 3 giải pháp.
Là thoát khỏi tư duy mùa vụ, tăng cường đối thoại và mở rộng các không gian phát triển.
Đẩy mạnh liên kết vùng, liên kết tiểu vùng.
Cũng là về những khó khăn trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Báo Kinh tế và Đô thị cho hay là thời gian qua thì có rất nhiều tổ chức cá nhân.
Phát triển mô hình kinh doanh theo hình thức là thuê nhà hoặc là mặt bằng.
Để sử dụng cho thuê lại.
Nhưng do dịch Covid-19 khiến hoạt động cho thuê lại gặp rất nhiều khó khăn.
Dự báo trong năm 2021, những người kinh doanh mảng này có thể thất thu.
Đến 70, 80%, thậm chí nhiều người sẽ bị lỗ.
Trong khi đó, theo quy định mới của Bộ Tài chính có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Tổng doanh thu phát sinh trong năm dương lịch của hợp đồng cho thuê tài sản.
Trên 100 triệu đồng trở lên phải đóng thuế khoảng 10%.
Các chuyên gia cho rằng trong lúc dịch bệnh như hiện nay.
Phân khúc cho thuê nhà ở, mặt bằng kinh doanh đối diện với nhiều thách thức.
Nguy cơ nhà đầu tư bỏ rơi thị trường rất cao.
Việc nhà nước yêu cầu đóng thuế đối với những căn nhà, những căn hộ cho thuê hoàn toàn là cần thiết.
Và phù hợp, nhưng cũng có thể tác động tiêu cực đến thị trường.
Hiện cả nước có gần 300.000 người nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh.
Trong bối cảnh tuyến đầu chống dịch, nhất là tại các bệnh viện đang thiếu trầm trọng người hỗ trợ.
chăm sóc bệnh nhân việc sử dụng các f đã khỏi bệnh được coi là một bệnh viễn
Đã khỏi bệnh được coi là giải pháp tối ưu.
Trao đổi với báo Giao thông thì một số bác sĩ đánh giá là những F0 tình nguyện ở lại chăm sóc bệnh nhân.
Thực hiện công việc rất tốt bởi họ đã dành về các công đoạn chăm sóc người bệnh.
Tuy nhiên, hiện chưa có hướng dẫn nào về việc chi trả lương cho lực lượng này.
Trong khi chờ hướng dẫn của nhà nước, hiện một số bệnh viện tại tp hcm xem họ là những tình nguyện viên.
Như các lực lượng tình nguyện viên tuyến đầu trong công tác chống dịch và có chế độ hỗ trợ là 120.000 đồng một ngày.
Ngoài ra còn có từ nguồn đóng góp của các mạnh thường quân.
Nhưng để nhân rộng mô hình này và có sự động viên, theo các chuyên gia, nhà nước cũng nên có cơ chế.
Để trả cho họ một khoản hỗ trợ nhất định, như vậy sẽ thu hút nhiều người tham gia hơn.
Theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam để cập nhật những thông tin từ sáng phương Nam. Xin mời biên tập viên Quang Huy ạ. Xin kính chào quý vị đến với bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, sắp tới, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường phối hợp giữa ba đội là xét nghiệm, chăm sóc F0 tại nhà và tiêm chủng.
Khi phát hiện F0 phối hợp phát thuốc, bổ sung trang thiết bị y tế, công nghệ thông tin để nhập thông tin và quản lý F0 tại nhà.
Theo báo cáo của Sở Y tế, ngày 6 tháng 9, thành phố có 233 ca tử vong, thấp hơn những ngày trước và có xu hướng giảm nhưng vẫn còn ở mức cao.
Hệ thống điều trị bệnh nhân Covid 19 đang cố gắng hết sức với tất cả các biện pháp cao cấp nhất để điều trị cho bệnh nhân.
Tỷ lệ tử vong các ca bệnh nặng rất cao, khoảng 30% trong số các ca thở máy tử vong vì phổi tổn thương rất nặng.
Hiện nay, tp hcm xét nghiệm diện rộng trên địa bàn nên số F tăng lên.
Danh sách những trường hợp F cập nhật không kịp thời nên phát sinh tình huống chậm trễ khi phát thuốc F tại nhà.
Thành phố thì cũng đã có tăng cường thêm 40 đội y bác sĩ tăng cường từ các bệnh viện, mỗi đội gồm có một bác sĩ và hai điều dưỡng về cho các quận, huyện, những cái trạm y tế phường xã mà tiến độ chậm. Đồng thời thì bên quân đội, bên quân y thì cũng tăng cường thêm cho thành phố Hồ Chí Minh 28 đội y tế lưu động. Rồi thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ra văn bản như các bạn cũng đã đề cập để mà nhắc nhở tăng cái tốc độ phát các gói thuốc để bảo đảm là những người F0 tại nhà có được các gói thuốc điều trị A, B và C. Đặc biệt thì đối với gói thuốc điều trị C, sử dụng thuốc kháng virus Molnupiravir, đây là một loại thuốc kháng virus mới, thì đang trong giai đoạn là sử dụng phải dưới sự kiểm soát chặt của Bộ Y tế. Do đó thì việc mà cung cấp gói thuốc C này cần phải có sự tham vấn của nhân viên y tế, giải thích và người nhà, người bệnh nhân đồng ý sử dụng thuốc, rồi có những cái quy trình, những cái giấy tờ, thành ra do đó thì nó lại càng chậm hơn so với lại cái tiến độ phát gói thuốc A và B. Về vaccine.

đồng thời thì bên quân đội bên quân y cũng tăng cường thêm cho tp hcm hai mươi tám đội y tế hỗ động